Lần đầu tiên, Diễm My bỏ nhà là vào năm 2019, trước thềm đi du học.
Sau đó, hai anh chị gặp được con tại trụ sở công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Vào ngày 11 tháng 6 năm 2020, Diễm My đã bỏ trốn một lần nữa.
Lần đó mẹ Diễm My đưa cháu đến trường học để hoàn thành thủ tục bảo lưu.
Lúc sắp về, cháu có xin đi vệ sinh rồi lẩn trốn vào đám đông, bỏ chạy.
Trong một tích tắc, Diễm My đã vuột khỏi tay mẹ.
Vợ tôi sốc đến mức ngất xỉu.
Tôi vừa đỡ vợ, vừa gọi cho anh em bạn bè tỏa nhau đi tìm.
Tính đến thời điểm hiện tại, tôi đã tìm cháu nhiều năm.
Mỗi lần có thông tin về những nơi có thể tìm thấy con, tôi đều chạy đi.
Từ những cơ sở thiện nguyện cũ của ông Lê Tùng Vân cho đến những ngôi chùa miền Tây.
Chúng tôi chưa bao giờ bỏ sót bất kỳ thông tin nào liên quan đến con mình.
Trong suốt thời gian qua, vợ chồng tôi chưa có một ngày bình yên.
Chúng tôi bỏ hết công.
Sức, thời gian, tiền bạc ra để tìm kiếm.
Mong một lần có thể gặp lại con mình nhưng vô vọng.
Anh Thắng, bố của Diễm My nói.
Từ khi Diễm My ra đi, cô có gọi về nhà hai lần.
Một lần là nói mình đang ở Vũng Tàu, mong mẹ có thể trả chứng minh thư nhân dân cho mình.
Lần khác, My trách cứ cha ruột đứng sau ekip truyền thông báo chí.
Tố cáo Thiền A bên bờ vũ trụ là một cơ sở giả mạo tu hành trục lợi từ thiện.
Chị Mai cho biết thêm.
Cảm giác đau đớn nhất trên đời là khi nghe con gái tố cáo cha mẹ ruột của mình.
Tôi có nhiều đêm trắng tìm con đến mức kiệt sức, bấn loạn tinh thần.
Mỗi lần nghĩ đến Diễm My, tôi không màng ăn uống.
Lần nặng nhất tôi bị thiếu máu phải nhập viện.
Nằm trên giường bệnh, tôi nghĩ rằng nếu mình có chết đi cũng không gặp được con.
Vì vậy, tôi đã đứng lên gắng gượng, ăn uống, tập đi đứng để lao vào tìm kiếm.
Tôi từng nói với My rằng, con ơi, không nơi nào bằng gia đình.
Chúng tôi muốn dùng tình thương để che chở cho nó.
Nếu con có duyên với cửa Phật, chúng tôi sẵn sàng gửi con đến chùa để đàng hoàng tu tập.
Ở Thiền A bên bờ vũ trụ, họ không ăn chay, không tụng kinh, không niệm Phật.
Mỗi ngày, họ nghĩ ra nội dung để đăng tải video lên YouTube.
Tôi đã nhiều lần gọi điện đến Thiền A bên bờ vũ trụ nhưng họ không bắt máy.
Công an đã vào cuộc nhưng Diễm My đã trên 18 tuổi.
Lực lượng chức năng không thể can thiệp đến quyền tự do của con.
Bé, bà Diễm My cho biết.
Theo lời kể của ba mẹ Diễm My, trước khi quyết tâm tu tập tại Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Cô là một con người rất ngoan hiền và hiếu thảo.
Khi những thông tin về Diễm My mang thai rồi sinh con xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội.
Anh Thắng và chị Mai đều rất đau lòng.
Hai lần điện thoại về nhà, Diễm My đều dùng sim giác nên bố mẹ không thể nào liên lạc được.
Đến nay, mọi đường hướng tìm kiếm đều đi vào ngõ cụt.
Cũng theo chị Mai.
Trong thời gian nhiều tháng ở nhà, Diễm My đã làm kế toán để phụ giúp gia đình.
Mỗi tháng chị trả cho con 8 triệu đồng.
My đã tích góp được số tiền tiết kiệm là 40 triệu đồng trước khi bỏ đi.
Trước đó con bé đã từng nhảy lầu bỏ trốn nhưng trở về trong đêm.
Làm cha làm mẹ, thấy con mình như thế thì còn nỗi đau đớn nào hơn.
Tôi đã đọc về những thông tin tố cáo ông Lê Tùng Vân trên mạng những ngày qua.
Khi biết những thông tin này, tôi lo lắm.
Hàng đêm tôi cầu nguyện trời Phật che chở.
Cho con mình.
Tôi sợ cuộc đời Diễm My sẽ mờ mịt.
Nhưng nếu nó có bầu bí, tàn tật, ốm đau ra sao đi nữa.
Nó vẫn là con tôi.
Chúng tôi vẫn giang rộng vòng tay để đón cháu về.
Tôi cam đoan với một trái tim người mẹ.
Chị Mai nói.
Trước đó, tỉnh thất Bồng Lai đã được xác định không phải là cơ sở thờ tự.
Thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Công an tỉnh Long An cũng đã cho biết.
Trong tỉnh thất Bồng Lai có 18 người.
Trong đó có 6 trẻ nhỏ.
Toàn bộ những đứa.
Trẻ này đều có cha mẹ sống tại đây.
Vụ việc Diễm My, cô gái từng khiến tỉnh thất bồng lai.
Hay còn có tên gọi khác là Thiền A bên bờ vũ trụ đại náo.
Lại một lần nữa trở thành chủ đề thu hút nhiều sự chú ý của cộng đồng mạng.
Bố mẹ cô gái đã có mặt trong buổi live stream của bà Nguyễn Phương Hằng.
Và tường thuật lại vụ việc dưới góc độ cá nhân.
Đến nay, cha mẹ Diễm My cho rằng.
Tỉnh thất Bồng Lai đã khiến con gái mình u mê.
Họ kêu cứu với cơ quan công an trong thời gian dài.
Họ dẫn cả người thân.
Đến tận nơi tìm con.
Dẫn đến xô xát vào cuối tháng 10 năm 2021.
Nhưng không có kết quả.
Gần đây, những lùm xùm trước kia liên quan đến Tỉnh thất Bồng Lai.
Một lần nữa lại được lật lại và khiến nhiều người chú ý.
Đáng nói, trong đó có một đoạn clip ngắn.
Ghi lại hình ảnh một cô gái được cho là Diễm My đã xuống tóc.
Quỳ trước thầy ông nội Lê Tùng Vân.
Người đứng đầu tỉnh thất Bồng Lai.
Hiện cha mẹ và cả gia đình.
Đều không biết thông tin gì về cuộc sống và nơi ở của Diễm My.
Để tìm hiểu rõ hơn về những chiêu trò ghê rợn ở tỉnh thất Bồng Lai.
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Trong cáo trạng truy tố.
Sáu trên 7 bị can trong vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Các bị cáo bị truy tố gồm Lê Tùng Vân.
sinh năm một nghìn chín trăm ba mươi hai
Lê Thanh Hoàn Nguyên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Lê Thanh Nhất Nguyên.
Sinh năm 1991.
Lê Thanh Trùng Dương sinh năm 1995.
Cao Thị Cúc sinh năm 1990.
Và Lê Thanh Nhị Nguyên.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Riêng bị can Lê Thu Vân.
Sinh năm 1957.
Bị can này là mẹ ruột của ba bị can.
Nhị nguyên, hoàn nguyên và nhất nguyên.
Theo cáo trạng.
Cao Thị Cúc từ huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Đến xã Hòa Khánh Tây mua nhà.
Và chuyển hộ khẩu về đây.
Để xây dựng, sửa chữa.
Làm điểm tu trái phép.
Đến năm hai nghìn.
Lê Tùng Vân bán nhà.
Ở quận 6, tp hcm.
Rồi cùng các bị can là Hoàn Nguyên.
Nhất Nguyên, Trùng Dương, Lê Thu Vân.
Nhị Nguyên và một số người khác.
Chuyển đến sinh sống tại hộ của bà Cúc.
Trong thời gian sinh sống.
Lê Tùng Vân tự đặt tên cho hộ của bị can Cúc.
Là Tỉnh thất Bồng Lai.
Đến tháng 1 năm 2000.
Thì đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Bị can Vân.
Sau khi về tạm trú tại hộ bị can Cúc.
Đã hành nghề nhận nuôi con nuôi.
Làm từ thiện. Tuy nhiên.
Thực tế đa số trẻ sống trong hộ của bị can Cúc.
Đều có mẹ đi cùng.
Không phải là trẻ em cơ nhỡ.
Không nơi nương tựa.
Tại đây có 18 người đang cư trú.
Trong đó có 6 trẻ em đều có mẹ ruột.
Cùng tạm trú.
Thời gian qua, nơi đây bị tố là lợi dụng.
Danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi.
Cơ nhỡ, không nơi nương tựa.
Để kêu gọi lòng tốt của mọi người.
Trong và ngoài nước giúp đỡ.
Nhằm trục lợi cá nhân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự, dư luận xã hội.
Đặc biệt, nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội.
Cá nhân khác nhau đăng nhiều video.
Với nội dung không đúng sự thật.
Về diễn biến vụ việc xảy ra tại đây.
Lúc đầu, do chưa hiểu rõ.
Vấn đề bản chất nên dư luận.
Ủng hộ Tỉnh thất Bồng Lai.
Tuy nhiên, sau khi nhiều báo thông tin.
Về việc chấp hành đăng ký tạm trú.
Tạm vắng và đăng ký nhận con nuôi.
Không tuân thủ quy định của pháp luật.
Và những chiêu trò lợi dụng tôn giáo.
Lợi dụng nuôi trẻ mồ côi để trục lợi.
Gắn mác tu hành nhưng lại.
Sinh sống như những người bình thường.
Thì dư luận xã hội đã hiểu rõ.
Bản chất hoạt động của nhóm Tỉnh thất Bồng Lai.
Nên đã chuyển hướng sang.
Lên án và phê bình.
Lê Tùng Vân đã làm lễ đổi tên.
Tỉnh thất Bồng Lai thành.
Thiền A bên bờ vũ trụ.
Bên cạnh đó, trên mạng xã hội xuất hiện.
Nhiều thông tin tố cáo các hoạt động.
Nhận nuôi trẻ sai quy định, lừa đảo.
Quan hệ với trẻ vị thành niên bị.
Bệnh tâm thần và các hoạt động phức tạp.
Của Lê Tùng Vân trước đây.
Về việc này, cơ quan chức năng ở Long An.
Cũng nhận được nhiều thông tin ở nhiều nơi.
Gửi đến phản ánh tố cáo ông Lê Tùng Vân.
Với nội dung tương tự như.
Trên mạng xã hội.
Trong khi đó, liên quan đến tôn giáo.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An.
Đã có văn bản khẳng định.
Tỉnh thất Bồng Lai không phải là cơ sở.
Tự viện hợp pháp do Ban trị sự.
Giáo hội Phật giáo tỉnh quản lý.
Những người đang sống và sinh hoạt tại đó.
Không phải là tu sĩ Phật giáo.
Do đó, không liên quan đến sự quản lý.
Của giáo hội. Sự việc mang tính chất.
Lợi dụng hình thức tu sĩ Phật giáo.
Để lừa gạt lòng tin của tín đồ.
Phật giáo để trục lợi.
Võ Thị Diễm My.
Là tên cô gái gắn liền.
Xuyên suốt việc điều tra, truy tố.
Xét xử vụ án xảy ra.
Tại tỉnh thất Bồng Lai ở huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An. Nhiều năm qua.
Cô gái tên Diễm My vẫn mất tích.
Bí ẩn khi gia đình, cơ quan.
Điều tra đều tốn công sức đi tìm.
Cô gái này đang ở đâu?
Tại sao cô lại tuyên bố đoạn?
Tuyệt đến tu tập tại Tịnh thất Bồng Lai.
Và mất tích bí ẩn.
Năm nay.
chiều ngày mười sáu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Cơ quan an ninh điều tra công an.
Tỉnh Long An phát thông báo.
Truy tìm cô gái tên là Võ Thị Diễm My.
Tuổi, ngụ tại quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh để điều tra.
Liên quan vụ án lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền.
Lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về lý do, theo cơ quan.
An ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Gia đình Diễm My có đơn cầu cứu.
Đề nghị sự giúp đỡ từ phía công an.
Để bảo vệ an toàn cho cô gái này.
Đồng thời trong quá trình điều tra vụ án.
Ngành tố tụng tỉnh Long An.
Cũng xác định Diễm My có liên quan.
Đến hoạt động phạm tội của một số bị can.
Là người sống trong tỉnh thất bồng lai.
Võ Thị Diễm My.
Sinh năm 1999.
Là con gái ông Võ Văn Thắng.
Trú tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
cuối năm hai nghìn mười chín
Dư luận ở Long An dậy sóng.
Vì hàng trăm người đại náo.
Tỉnh thất Bồng Lai để tìm Võ Thị Diễm My.
Cuộc giải cứu đã biến thành ẩu đả.
Giữa nhóm của ông Võ Văn Thắng.
Và nhóm sinh sống ở tỉnh thất Bồng Lai.
Do ông Lê Tùng Vân đứng đầu.
Theo ông Thắng, tháng 9.
Năm 2019, Diễm My.
Bỏ nhà và đến tỉnh thất Bồng Lai để tu.
Vụ việc được gia đình cô.
Trình báo công an địa phương.
Ngày 5 tháng 10 năm 2000.
Gia đình ông Thắng tiếp tục gửi đơn.
Trình báo công an xã Hòa Khánh Tây.
Yêu cầu tìm kiếm con gái.
Đang ở trong tỉnh thất Bồng Lai.
Tuy nhiên, công an địa phương kiểm tra.
Vẫn không phát hiện Võ Thị Diễm My.
ngày hai mươi một tháng mười
Năm 2019, ông Lê Tùng Vân.
Gọi điện thoại cho ông Võ Văn Thắng.
Thông báo cho gặp con gái Diễm My.
Nhưng không được đưa đi.
Ông Thắng đến tỉnh thất Bồng Lai.
Và gặp được con gái sau đó.
Ông khuyên con gái về nhà.
Nhưng cô gái chạy ra sau tỉnh thất trốn tránh.
cuối năm hai nghìn mười chín
Công an huyện Đức Hòa kiểm tra.
Tỉnh thất Bồng Lai. Lực lượng chức năng.
Phát hiện Võ Thị Diễm My có sức khỏe.
Không tốt nên đã bàn giao cho gia đình.
Ông Thắng chăm sóc. Tuy nhiên.
Sau khi về nhà, Diễm My.
Đã leo tường rào bỏ trốn khỏi nhà.
Và mất tích từ đó.
Thông tin ông Lê Tùng Vân.
Chủ cơ sở thờ tự.
Tại tỉnh thất Bồng Lai, nay là.
Thiền A bên bờ vũ trụ bị khởi tố.
Hàng loạt tội danh đã nhận về.
Sự quan tâm lớn đặc biệt của cơ quan.
An ninh điều tra tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố về tội loạn luân.
ADN của thầy ông nội trùng khớp.
Với một số người đang sống trong tỉnh thất.
Đến nay, nhiều người tò mò.
Về mối quan hệ đặc biệt của ông Vân.
Với những người này, trong đó có cô gái.
Tên là Diễm My, sinh năm 1990.
một nghìn chín trăm chín mươi chín sinh sống tại
Thành phố Hồ Chí Minh. Từng có khoảng.
Thời gian tu tập tại Tỉnh thất Bồng Lai.
Sau khi quyết định đến đây.
Quy y, gia đình của My đã mất.
Liên lạc với con gái. Bố mẹ cô.
Đã sử dụng đủ các nguồn từ công an.
YouTube, Thám Tử.
Thậm chí gieo thưởng 1 tỷ đồng cho ai.
Tìm được con, nhưng kết quả nhận về.
Đều vô vọng. Vì sao?
Diệu My lại quen và nhất quyết bỏ.
Gia đình để đến chỗ ông Lê Tùng Vân.
Tụ tập, để rồi không rõ tung tích.
Trước đó xuất hiện.
Tại một sự kiện tại Bình Dương.
Chị họ của Diễm My từng lộ diện.
Cô gái này đã kể về quá trình.
Mình và em họ gặp Huyền Trân.
Thí sinh trong cuộc thi âm nhạc.
Cô gái này cho hay khi mới quen.
Không biết Huyền Trân là người đến từ.
Tỉnh thất Bồng Lai mà chỉ biết cô.
Là thí sinh của The Voice Kids.
Khi thấy Huyền Trân tham gia.
The Voice Kids, mình đã hâm mộ em ấy.
Ngoài giọng hát, chính hoàn cảnh.
Mồ côi không cha không mẹ của Trân.
Khiến mình cảm mến.
Nhân chuyến từ thiện tại Vũng Tàu.
Vào tháng 4 năm 2019.
Có sự góp mặt của Huyền Trân.
Nên mình mới rủ My đi cùng.
Bởi em họ mình là người sống nội tâm.
Ít tiếp xúc với mọi người.
Nên muốn em ra ngoài khuây khỏa.
Người này kể.
Kết thúc chuyến từ thiện, cả hai chị em được mời.
Về tỉnh thất Bồng Lai chơi.
Tại đây, họ có cuộc trò chuyện.
Vài tiếng với ông Lê Tùng Vân.
Sau đó, vì bận việc học và đi làm.
Nên cô gái này không quay lại tỉnh thất nữa.
Về phía Diễm My.
Trên mạng xã hội từng xuất hiện clip.
Cô đến tỉnh thất Bồng Lai để tu tập.
Và được thấy ông nội đặt cho.
Biệt danh là Ngọc Tiên.
Mặc dù bố mẹ nhiều lần dùng các biện pháp.
Khác nhau để thuyết phục con gái về nhà.
Nhưng không có hiệu quả.
Thậm chí khi báo đài đăng tin tức.
Về tỉnh thất Bồng Lai.
Là cơ sở có dấu hiệu lừa đảo phạm pháp.
Diễm My từng cho rằng.
Chính bố mẹ là người đứng sau nói xấu Tịnh Thất.
Khi ấy, cô gái trẻ.
Còn đòi đoạn tuyệt huyết thống.
Nếu bố mẹ còn ngăn cản mình xuất gia.
Sau này, không hiểu vì sao.
Lý do gì Diễm My được cho?
Là đã rời khỏi tỉnh thất.
Gia đình cũng mất tin con kể từ đó.
Trước đó, trả lời trên báo chí.
Một tu sĩ của tỉnh thất Bồng Lai.
Từng lên tiếng xác nhận.
Diễm My có khoảng thời gian.
Tu tập tại đây. Tuy nhiên.
Cô gái này chỉ ở đó một thời gian.
Rồi rời đi.
Vụ việc của Diễm My từng khiến tỉnh thất Bồng Lai.
Đại náo. Ông Lê Tùng Vân.
Khẳng định mình không lôi kéo.
Rụ rỗ cô gái này.
Chuyện cô Diễm My cố ý đi tu.
Muốn biết chuyện tình riêng bên trong.
Thì phải hỏi riêng cô Diễm My.
Muốn biết tại sao cô Diễm My bỏ nhà đi tu?
Thì không thể hỏi thầy được.
Bởi vì thầy có trong cuộc đâu.
Phải hỏi cô Diễm My chứ.
Cô có ẩn tình gì? Cô có gì?
Xích mích với mẹ của cô, với ba cô.
Chứ hỏi thầy đổ thừa.
Cho thầy dụ dỗ, làm sao dụ dỗ được?
Làm sao mà thầy đủ.
Tiền bạc, cơ sở vật chất để.
Dụ dỗ cô Diễm My được, ông Lê Tùng Vân.
Khẳng định người đứng đầu.
Tỉnh thất Bồng Lai cũng khẳng định.
Trong thời gian Diễm My ở đây, ông đã.
Đăng ký giấy tạm trú cho cô.
Diễm My tù ở đây là do.
Em nó thấy mấy đứa nhỏ được thầy giáo dục.
Có lễ phép, có tài năng.
Đậu 2 năm liền thách thức danh hài.
Rồi Diễm My có thích.
Nó thấy chỗ có tài, nó thích.
Nó tu, chứ làm sao mà thầy dụ.
Nó được. Thầy cho Diễm My ở.
Thấy đăng ký tạm trú trên công an.
Công an cho phép đăng ký.
Có giấy tờ, có sổ sách đàng hoàng.
Thầy làm đúng pháp luật nhà nước.
Không có gì sai cả.
Ông Thắng bà Mai nói thầy bắt cóc Diễm My.
Bắt cóc mà lại có giấy tạm trú.
Ông Vân cho biết.
Trước đó, cha mẹ Diễm My chia sẻ.
Từ nhỏ cô rất ngoan hiền.
Nhưng sau khi gặp được nhóm Tỉnh thất Bồng Lai.
Cô hoàn toàn thay đổi và.
Một lòng quyết tâm tu tập tại đây.
Mặc dù bố mẹ nhiều lần dùng.
Các biện pháp khác nhau để thuyết phục.
Nhưng vẫn không hề có hiệu quả.
Mẹ Diễm My từng đến Thiền Nam bên bờ vũ trụ.
Và van xin ông Lê Tùng Vân rằng.
Xin ông hãy trả con gái về cho tôi.
Tôi sẽ làm từ thiện cho ngôi chùa của ông.
Tuy nhiên, ông ấy từ chối.
Ông Lê Tùng Vân bảo.
Không cần tiền, chỉ cần Diễm My ở lại đây.
Nó đã trên 18 tuổi rồi.
Lúc đó tôi đã tự hỏi rằng.
Chỉ vì con bé trên 18 tuổi.
Mà tôi phải mất con hay sao?
Vào cuối năm 2019.
Chúng tôi đưa My về nhà.
Từ trụ sở công an.
Lúc đó con bé hoảng loạn lắm.
Nó liên tục gào thét.
Rằng người ta bắt cóc nó.
Nó hét lớn chúng tôi không phải ba mẹ nó.
Tôi đau khổ vô cùng.
Về nhà tôi lo cho con từng bữa ăn.
Giấc ngủ. Tôi gọi bác sĩ tâm lý.
Chữa trị cho nó.
Dần dần con bé ổn định, khỏe mạnh hơn trước.
Lúc ấy, vợ chồng chúng tôi.
Mừng lắm, chuẩn bị cho cháu đi học.
Trở lại, xây dựng lại cuộc đời.
Vậy mà trong lúc tôi đưa.
My đến trường học, nó xin đi.
Vệ sinh rồi thả tay tôi chạy.
Vụt đi trong đám đông. Tôi ngất.
Xỉu ngay tại chỗ. Đó là lần cuối cùng.
Tôi được nhìn thấy con.
Ngày 11 tháng 6 năm 2020.
Tôi đã đi tìm My.
Khắp mọi nơi. Người ta nói.
Thấy ở Bến Tre, vợ chồng tôi.
Lặn lội đi xuống, người ta.
Nói ở chùa nọ, chúng tôi cũng.
Đi xe đến nơi, tôi và anh Thắng.
Chưa bao giờ bỏ qua bất kỳ thông tin.
Nào để có thể tìm thấy con.
Diễm My, cô gái từng khiến.
Tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi có tên.
Khác là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Đại náo từng trở thành chủ đề thu hút.
Trong đó có một vụ việc.
Khiến cha mẹ của Diễm My là.
Bà Đoàn Thị Tuyết Mai và ông Võ Văn Thắng.
Rất đau lòng là sau khi bỏ.
Trốn lần cuối, cô gái đã được gửi.
Đơn thư cũng như đăng tải video.
Tố giác ba mẹ mình có nhiều hành vi.
Không đúng với cô trong suốt 8 tháng.
Ở nhà. Đoạn video đăng.
Tải vào cuối tháng 10 năm ngoái.
Diễm My cho biết.
Trong suốt thời gian 8 tháng ở nhà.
Cô bị giam cầm trong bốn bức tường.
Và không hề hạnh phúc.
Tôi bị giam cầm như thú.
Không có điện thoại, giấy tờ tùy thân.
Chứng minh thư nhân dân. Họ canh chừng.
24 trên 24. Tôi đang.
Sống giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Mà như trong tù vậy.
Không chỉ vậy, trong đoạn video được.
Đăng tải trên YouTube đó, Diễm My.
Còn nhắc đến việc ba mình liên tục.
Có những hành vi xâm hại đối với cô.
Và lên kế hoạch tiêu diệt Thiềm Am.
Bên bờ vũ trụ, cho rằng.
Ba mình là một người tàn độc.
Làm những việc hại người và mẹ cô biết.
Nhưng không dám lên tiếng vì lo sợ.
Ba chỉ đồng ý tha cho tôi.
Nếu tôi nói trước báo đài rằng.
Mình bị Thiền Nam bắt cóc.
Giam giữ lúc mọi người vào tìm.
Nhưng những thầy trong Thiền Am.
Chỉ là đang giấu tôi, mẹ của tôi.
Cũng chấp nhận hùa theo.
Bởi mẹ là người bình thường cũng phải chịu.
Sự hành hạ của ba nên rất lo sợ.
Không dám cãi lời.
Đồng thời cô cũng cho rằng.
Bản thân đã đủ tuổi để được tự.
Do và sống theo con đường mang lại.
Hạnh phúc cho mình. Tôi đã 22 tuổi.
Luật pháp cho tôi được tự do.
Tôi được sống theo con đường mang lại.
Hạnh phúc cho tôi mà con đường.
Mang lại hạnh phúc cho tôi không phải.
Trong ngôi nhà của ba mẹ. Tại sao?
Tôi không được tự do, tôi đã 22 tuổi.
Công an quận Bình Tân.
Xuất hiện tại nhà của gia đình Diễm My.
Là do ngay sau khi cô gái này.
Trở về từ Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Những người ở đó đã đăng clip.
Kêu gọi cộng đồng mạng đến giải cứu.
Cho Diễm My. Lo sợ có.
Người đến làm loạn, công an mới đến.
Bảo vệ gia đình chứ không hề có mục đích.
Canh giữ Diễm My như cô từng nói.
Việc Diễm My trốn đi.
Là do cô gái đã lợi dụng lòng tin.
Của cha mẹ. Nhờ cha mẹ.
Đưa đi nhập học để thừa cơ trốn thoát.
Sau đó một thời gian.
Báo đài bắt đầu đăng tin về những việc.
Làm phi pháp của Thiền A bên bờ vũ trụ.
Tháng 11 năm 2000.

Long An xét xử phúc thẩm bị cáo.
Lê Tùng Vân và nhóm người ở tỉnh thất.
Bồng Lai về tội lợi dụng các quyền.
Tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích.
Nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân. Tại tòa.
Cha mẹ của Võ Thị Diễm My.
Khẳng định ngày 12 tháng 12 năm
Năm 2019, công an.
Huyện Đức Hòa đã mời họ tới trụ sở.
Làm việc và sau đó khuyên Diễm My.
Về nhà cùng với gia đình.
Thông tin Diễm My bị bắt cóc là không đúng.
Cha mẹ Diễm My cũng cho biết.
Trước khi quen biết nhóm người.
Ở tỉnh thất Bồng Lai thì Diễm My.
Là một người con ngoan, học giỏi.
Sau khi quen nhóm người ở tỉnh thất bồng.
Lai, Diễm My bỏ nhà ra đi.
Thường xuyên xin tiền gia đình.
Hơn 2 năm qua, chúng tôi đã nhờ.
Cơ quan chức năng tìm kiếm cháu My.
Nhưng đến nay vẫn chưa biết cháu.
Đang ở đâu, sức khỏe ra sao.
Còn sống hay không.
Mẹ Diễm My nghẹn ngào tại phiên tòa.
Lúc đó. Ông Lê Tùng Vân.

Tại tỉnh thất Bồng Lai bị cơ quan an ninh.
Điều tra công an tỉnh Long An.
Khởi tố về hành vi loạn luân.
Do ông này tuổi cao nên được cho tại ngoại.
Trước đó, ông Lê Tùng Vân.
Còn được gọi là thầy ông nội.
Đã bị kết án 5 năm tù về tội lợi dụng.
Quyền tự do dân chủ, xâm phạm.
Lợi ích của nhà nước, tổ chức.
Cá nhân nhưng chưa thi hành.
Động thái này được đưa ra sau thời gian dài.
Cơ quan điều tra xác minh đơn.
Tố cáo tội phạm cho rằng.
Ông Vân có hành vi loạn luân.
Đến nay, cơ quan điều tra.
Xác định có đủ chứng cứ.
Bị can có quan hệ loạn luân với con ruột.
Sống trong hộ bà Cao Thị Cúc.
Ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Huyện Đức Hòa.
Cơ quan an ninh điều tra.
Đang làm rõ nhiều vấn đề liên quan.
Liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Hay tên khác là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cơ quan an ninh điều tra công an.
Tỉnh Long An đã khởi tố vụ án.
Để điều tra các tội lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích.
Của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và loạn luân.
Trước đó, vai trò quan trọng.
Là ông Lê Tùng Vân.
Sinh năm 1932.
Quê tại An Giang, ngụ tại quận 6.
Người tự xưng là thầy ông nội.
Đại Đức Thích Tâm Đức.
Người đứng đầu Tỉnh thất Bồng Lai.
từ năm hai nghìn mười bốn
Vừa qua, ngày 19 tháng 4 năm 2024.
Cơ quan an ninh điều tra công an.
Tỉnh Long An ra quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Lê Tùng Vân.
Sinh năm 1932, ngụ tại ấp Thành.
Xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về hành vi loạn luân.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Long An.
Công an huyện Đức Hòa đã có một thời gian dài.
Điều tra về những sai phạm.
Tại tỉnh thất Bồng Lai.
Qua quá trình xác minh, ông Vân có cuộc sống.
Và mối quan hệ rất phức tạp với một số người.
Trong tỉnh thất bồng lai.
Cụ thể vào năm 2000.
Bà Cao Thị Cúc sinh năm một nghìn chín.
Ngụ tại xã Long Hữu Đông.
Huyện Cần Đước về xã Hòa Khánh Tây.
Huyện Đức Hòa.
Mua gần 2.000 m hai nhà đất.
Sau đó bà Cúc sửa chữa.
Để làm điểm tu tại gia.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân.
Ngụ tại phường 10, quận 6.
thành phố Hồ Chí Minh chuyển về xã Hòa Khánh Tây.
Sống chung với bà Cúc.
Ông Vân và bà Cúc có mối quan hệ phức tạp.
Thời điểm này, ông Vân nhận.
Nuôi con nuôi với danh nghĩa là.
Từ thiện và tự thành lập Tịnh thất Bồng Lai.
Sau đổi tên là.
Thiền Nam bên bờ vũ trụ.
Ông Vân gắn mác tu hành.
Nhưng lại sinh hoạt sinh sống như những người bình thường.
Ông Vân và những người trong Tỉnh thất Bồng Lai.
Thường xuyên lên mạng.
Kêu gọi từ thiện, gào thét đòi quyên sinh.
Khi con nuôi rời khỏi tỉnh thất.
Từ năm 2015 đến nay.
Cơ sở tỉnh thất Bồng Lai.
Đã có 18 người cư trú.
Trong đó có 6 trẻ em.
Và cả 6 trẻ em đều có mẹ ruột.
Cùng tạm trú, không phải trẻ mồ côi.
Dù vậy, Tịnh thất Bồng Lai.
Vẫn lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi.
Cơ nhỡ để kêu gọi.
Giúp đỡ của nhiều người trong nước.
Cũng như nước ngoài.
Điều bất ngờ là kết quả điều tra còn cho biết.
Nghi ngờ đa số trẻ em sinh sống.
Tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đều là con cháu có quan hệ huyết thống với ông Vân.
Trẻ em tại đây cũng khá nổi tiếng.
Sau khi tham gia cuộc thi Thách thức danh hài.
Từ khi xuất hiện trong live stream.
Của bà Nguyễn Phương Hằng.
Để chia sẻ những câu chuyện về cha ruột mỗi ngày.
Anh Minh Tùng.
Sinh năm 1985.
Nhận được hàng trăm cuộc gọi.
Cộng đồng mạng chửi tôi rằng vu khống ông Vân.
Họ nói tôi là con mà bất hiếu.
Nhưng tôi đã chọn cách nói ra.
Tức là tôi đã không còn sợ hãi.
Chạy trốn quá khứ nữa.
Anh Lê Thanh Minh Tùng cho biết.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Đến năm 2001.
Anh sống cùng với ông Vân.
Vào năm 16 tuổi.
Tùng tụ tập với bạn bè tham gia đánh nhau.
Và bị bắt vào trại giam.
Trong thời gian 2 năm ngồi tù.
Mẹ anh cũng qua đời.
Sau khi rời khỏi trại giam.
Anh Minh Tùng mưu sinh bằng đủ nghề.
Như lái xe theo tàu biển.
Tôi làm lại cuộc đời với hai bàn tay trắng.
Trong thời gian ở tù.
Ông Vân có đến thăm tôi một lần.

Đất, anh cho biết thêm.
Đến năm 30 tuổi.
Anh Tùng hoàn tất cắt đứt mối quan hệ.
Với ông Lê Tùng Vân.
Theo anh Tùng.
Hiện tại anh vẫn còn giữ rất nhiều hình ảnh.
Chứng minh mối quan hệ với ông Lê Tùng Vân.
Điều này hoàn toàn trái ngược với lời khẳng định.
Không có quan hệ cha con với Lê Thanh Minh Tùng.
Cả đời tu, không vợ không con trước đó của ông Vân.
Anh Tùng cho rằng.
Mình luôn sẵn sàng đồng ý xét nghiệm.

Với ông Lê Tùng Vân. Tôi.
Muốn những người tại Thiền A bên bờ vũ trụ của ông Vân cũng phải đi làm xét nghiệm.
Khi tôi đứng lên tố cáo ông Vân giả sư, nhiều người cho rằng tôi vu khống ông ấy.
Tôi đã dám nói ra, tôi không sợ bất cứ điều gì.
Ông ấy chưa bao giờ làm tròn trách nhiệm của một người cha đối với tôi.
Hai vấn đề quan trọng nhất của ông ấy là tiền bạc và phụ nữ.
Khi tôi còn nhỏ, ông ấy nói là mọi người đều răm rắp nghe theo.
Nếu phản kháng lại, những trận đòn roi sẽ trút xuống tôi, anh Minh Tùng nói thêm.
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, có nghi vấn về những đứa trẻ có cùng huyết thống với ông Lê Tùng Vân.
Nên cơ quan điều tra vào cuộc xác minh làm rõ để xử lý đối với những người vi phạm là cần thiết và phù hợp với quy định của pháp luật.
Tiến sĩ Đặng Văn Cường đưa ra phân tích cho rằng.
Trong trường hợp những người trong nhóm của ông Lê Tùng Vân biết rõ có mối quan hệ huyết thống về cùng dòng máu.
Về trực hệ hoặc là anh chị em ruột của nhau nhưng vẫn có hành vi quan hệ tình dục với nhau thì đây là hành vi loạn luân.
Theo luật sư, quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ làm rõ độ tuổi của những người có cùng dòng máu trực hệ.
Hoặc anh chị em ruột quan hệ tình dục với nhau như thế nào.
Việc quan hệ tình dục có tự nguyện hay không, để từ đó xác định tình tiết loạn luân là định tội danh hay chỉ là tình tiết định khung hình phạt.
Tháng 9 năm 2020, Công an tỉnh Long An đã điều tra về tỉnh thất Bồng Lai và phát hiện 5 đứa trẻ trong tỉnh thất không mồ côi mà đều có mẹ ở cùng.
Để điều tra làm rõ vụ việc, công an tỉnh đã phối hợp với các cơ quan chức năng thu mẫu tóc, mẫu niêm mạc miệng của 27 người.
Trong đó có 17 người lớn, 10 trẻ em, để giám định xem có mối quan hệ thân thích hay không.
Quá trình thu mẫu có sự chứng kiến của các ban ngành đoàn thể, chính quyền địa phương.
Tuy nhiên, phần lớn các thành viên sinh sống trong hộ của bà Cao Thị Cúc có hành vi chống đối, không hợp tác với cơ quan chức năng.
Vào tháng 7 năm 2022, Công an tỉnh Long An cho biết.
Đã tạm đình chỉ xử lý nội dung tin báo tố giác về hành vi loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại tỉnh thất Bồng Lai.
Nguyên nhân tạm đình chỉ, công an đưa ra là do vụ án có tính chất phức tạp, nhiều đơn tố giác.
Thời hạn giải quyết đã hết nhưng chưa có một số kết luận giám định liên quan nên tạm đình chỉ giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người tố giác cho rằng thủ đoạn của các đối tượng sinh sống tại hộ Cao Thị Cúc là giả chùa, giả sư.
Giả nơi nuôi trẻ mồ côi để đăng thông tin kêu gọi từ thiện trên mạng xã hội nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của các nhà hảo tâm trong và ngoài nước.
Theo cơ quan công an tỉnh Long An, kết quả giám định ADN có liên quan đến quyền con người, quyền nhân thân của những cá nhân bị trưng cầu giám định.
Nên kết quả này đã không được công bố công khai mà tổ chức công bố đối với ông Lê Tùng Vân và những người liên quan sinh sống.
Tại địa chỉ số 191A, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Bước đầu xác định kết quả giám định ADN của ông Lê Tùng Vân trùng với ADN của một số trẻ được nuôi dưỡng trong tỉnh thất.
Nơi có mẹ của các bé ở đây. Đây là chứng cứ về hành vi loạn luân.
Tịnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ, có địa chỉ tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Chủ hộ là bà Cao Thị Cúc, còn người điều hành là ông Lê Tùng Vân.
Tỉnh thất Bồng Lai được ông Lê Tùng Vân lập vào năm 1997.
Với tên ban đầu là trại dưỡng não Cô Nhi Thánh Đức, huyện Bình Chánh.
Năm 2007, chính quyền huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định đình chỉ hoạt động với trại Thánh Đức.
Năm 2014, bà Cao Thị Cúc mua một mảnh đất khoảng 2.000 m2 ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, làm điểm tụ tại gia.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân về sống chung với bà Cúc, tu sửa nơi đây, làm tịnh thất Bồng Lai.
Đồng thời xưng danh là Hòa thượng Thích Tâm Đức, sống cùng các chú.
Và sư thầy. Năm 2017, cư dân mạng xôn xao về việc một loài hoa được cho là hoa ưu đàm mọc ở Tịnh Thất Bồng Lai.
Tuy nhiên, đây chỉ là trò câu view.
Cùng năm này, Lê Thanh Hoàn Nguyên và Lê Thanh Nhất Nguyên giả sư tham gia một chương trình song ca trên đài truyền hình Vĩnh Long.
Tuy nhiên, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An cho rằng không có cơ sở nào tên là Tịnh Thất Bồng Lai.
Hai thí sinh sau đó cũng rút khỏi chương trình.
tháng bảy năm hai nghìn mười bảy
Năm chú tiểu tại tỉnh thất Bồng Lai tham gia game show Thách thức danh hải và đạt giải cao.
Đến năm 2020, ông Lê Tùng Vân cho đổi tên Tịnh Thất Bồng Lai thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Tháng 9 năm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long đã điều tra về tỉnh thất Bồng Lai và phát hiện năm chú tiểu mồ côi trong tỉnh thất Bồng Lai đều có mẹ ở cùng.
Tiếp đó, cuối tháng 9, Công an tỉnh Long An phối hợp với Đài truyền hình tỉnh Long An phát phóng sự về tỉnh thất Bồng Lai.
Chỉ ra việc lợi dụng danh nghĩa.
Nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ, kêu gọi các nhà hảo tâm và người dân trong và ngoài nước để trục lợi cá nhân.
Cuối tháng 11 năm 2021, Bộ Nội vụ xác định Tịnh thất Bồng Lai lợi dụng tôn giáo để trục lợi và có đến 6 trẻ em sống cùng mẹ ruột.